Là người tham gia kinh doanh dịch vụ khách sạn, một nam lễ tân đã chọn cách cung cấp cần sa cho du khách và dân chơi để kiếm thêm thu nhập.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Đà Nẵng phối hợp với Phòng Kỹ thuật nghiệp vụ Công an thành phố và Công an phường Mỹ An, quận Ngũ Hành Sơn vừa phát hiện và bắt giữ Chu Quảng Bình Minh, 26 tuổi về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.

Nhiều khách du lịch người nước ngoài có nhu cầu chơi cần sa, Minh đã liên hệ trên mạng xã hội để lấy cần sa về bán kiếm lời.